Chúng ta có biện pháp phòng ngừa kịp thời. Một ngày sau khi vụ cướp xảy ra, chi nhánh ngân hàng này đang khẩn trương cho lắp hệ thống camera mới. Rõ ràng là công tác bảo vệ, phòng ngừa tại một số cơ sở giao dịch ngân hàng vẫn thiếu chặt chẽ.
Đặc biệt với lực lượng bảo vệ các ngân hàng, thường thuê một vài nhân viên bảo vệ tại các công ty bảo vệ.
Song trên thực tế, nhiều nhân viên bảo vệ không được đào tạo nghiệp vụ, không có bản lĩnh.
Hoặc phản ứng không kịp thời trước các tình huống bất ngờ xảy ra nên thường bị động hoặc bất lực trước kẻ cướp.
Nhiệt đới gần Biển Đông. Hồi 7 giờ ngày 9 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc, 124,8 độ Kinh Đông.
Trên vùng bờ biển phía đông của miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 119,2 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam khoảng 850 km về phía đông nam.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, tâm áp thấp nhiệt đới sẽ vào khoảng 15,0 độ Vĩ Bắc, 114,3 độ Kinh Đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Sẽ có mưa rào và rông mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Không khí lạnh sẽ trên đà suy yếu và di chuyển sang phía đông.
Nên thời tiết chủ đạo trên khu vực này sẽ là trạng thái nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng với nền nhiệt độ là 16 hai 29 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, ngày mùng 10, vùng nhiễu động gió đông dịch chuyển dần lên phía bắc.
Và gây mưa cho khu vực này, đặc biệt là khu vực đồng bằng và ven biển, nhiệt độ sẽ đạt ở mức là 18 đến 27 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo thì do khối không khí lạnh suy yếu nên nền nhiệt độ trong ngày tăng nhẹ.
Trưa chiều sẽ có nắng.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An trong mấy ngày tới.
Khi mà vùng nhiễu động gió đông sẽ dần suy yếu nên mưa sẽ có xu hướng thu hẹp diện và lượng.
Tuy nhiên, từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn có điểm đạt lượng mưa vừa đến mưa to.
Tập trung trong ngày 10 và ngày 11 với nền nhiệt độ là 19 đến 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mùng 10 đến ngày 12, mây thay đổi đến nhiều mây.
Phía Bắc có mưa rào và rông rải rác.
Riêng ngày mùng 10 sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, phía Nam có mưa vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 2, cấp 3 với nền nhiệt độ là 22 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày mai vẫn có mưa rải rác tập trung ở các tỉnh phía nam khu vực.
Sao đến ngày 11 và ngày 12, thời tiết sẽ phổ biến có mưa vài nơi, tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì trời nắng nhẹ, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là 19 đến 31 độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ thì do nằm ở rìa phía.
Bắc của rãnh áp thấp có trục khoảng từ 8 đến 10 độ vĩ Bắc.
Nên khu vực này vẫn có mưa rải rác, xuất hiện chủ yếu vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì thời tiết có nắng với nhiệt độ là 23 đến 32 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.